Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 14 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ hai. Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo các địa phương và lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Lực lượng cảnh sát cơ động là một bộ phận cấu thành quan trọng của Công an Nhân dân Việt Nam.
Là một lực lượng vũ trang cách mạng trọng yếu được Đảng, Nhà nước tin tưởng.
Giao nhiệm vụ thực hiện biện pháp vũ trang, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong thời kỳ đổi mới, nhất là những nhiệm kỳ gần đây, lực lượng cảnh sát cơ động ngày càng trưởng thành, vững mạnh toàn diện.
Là lực lượng sung kích đi đầu, dấn thân vào những nơi nguy hiểm, khó khăn nhất, đấu tranh trực diện với các loại tội phạm nguy hiểm.
Ngăn chặn, chấn áp kịp thời các hoạt động gây rối, bạo loạn, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Những thành tích chiến công của lực lượng cảnh sát cơ động trong 50 năm qua bắt đầu từ sự giáo dục.
Rèn luyện, quan tâm đặc biệt, dày công chăm lo, lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, sự lãnh đạo chỉ huy điều hành của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động đã anh dũng hy sinh, bị thương.
Những chiến công và sự công hiến, hy sinh của các thế hệ cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Luôn được Đảng, Nhà nước và nhân dân ta tôn vinh, tri ân sâu sắc.
Đồng thời qua đó đã tô thắm thêm biểu tượng cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Tới đây, lực lượng cảnh sát cơ động phải quán triệt sâu sắc, bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự thống lĩnh của Chủ tịch nước, sự thống nhất quản lý nhà nước của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, sự chỉ huy, quản lý trực tiếp của Bộ trưởng Bộ Công an và sự giám sát của nhân dân.
Cùng với đó là tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác huấn luyện.
Đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh sát cơ động, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Quan tâm chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Trên nền tảng truyền thống vẻ vang của 50 năm thành lập và trưởng thành.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mong muốn và tin tưởng lực lượng cảnh sát cơ động tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa.
Vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, luôn dũng cảm chiến đấu, sẵn sàng hy sinh, thức cho dân ngủ.
Gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui, hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui, lẽ sống của mình.
Xây dựng văn hóa, tô thắm thêm hình ảnh cao đẹp của người công an nhân dân bản lĩnh, dũng cảm, nhân văn.
Có trái tim nóng, cái đầu lạnh, đôi chân vững chắc, có bàn tay sạch và biết trọng danh dự.
Vì danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất, như lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ngày 13 tháng 4, tỉnh Lâm Đồng cũng đã tổ chức phát động hưởng ứng phong trào thi đua xóa nhà tạm.
Nhà rột nát cho hộ nghèo trên địa bàn tỉnh.
Tại lễ phát động, các cơ quan đơn vị, các tổ chức xã hội, tổ chức tôn giáo và các doanh nghiệp.
Đã đóng góp và ủng hộ hơn 5 tỷ đồng.
5 năm qua, từ nguồn quỹ vì người nghèo các cấp, Lâm Đồng đã xây dựng 2.300.
sửa chữa sáu trăm năm mươi một căn nhà sửa chữa sáu trăm năm mươi một căn nhà
51 căn nhà cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Với tổng giá trị là trên 90 tỷ đồng.
Qua đó, đã góp phần giúp hàng nghìn hộ nghèo, người nghèo trên địa bàn tỉnh ổn định cuộc sống.
Hiện, số hộ nghèo đa chiều tại Lâm Đồng còn khoảng hơn 11.000 hộ.
Nhiều hộ chưa có nhà ở hoặc nhà ở tạm bợ, dột nát rất cần được quan tâm.
Nhân dịp này, tỉnh Lâm Đồng kêu gọi các cơ quan, đơn vị, các tổ chức xã hội trong và ngoài tỉnh.
Cùng toàn thể cộng đồng phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Đóng góp ủng hộ kinh phí để tập trung xóa nhà tạm, nhà dột nát.
Ngay tại lễ phát động, đã có 12 đơn vị, doanh nghiệp trong tỉnh tham gia ủng hộ.
Với tổng số tiền là hơn 5 tỷ đồng.
Sáng nay, ngày 14 tháng 4, gần 4.000 học sinh hoàn thành chương trình tiểu học.
Đã tham gia kỳ thi đánh giá năng lực vào lớp 6, trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Lương Thế Vinh.
Đây là một trong số ít các trường duy trì liên tục được hình thức kiểm tra đánh giá năng lực trực tiếp.
Trong tuyển chọn học sinh lớp 6.
Từ sáng sớm, các phụ huynh và học sinh tham gia kỳ thi đánh giá năng lực đầu vào đã có mặt.
Công tác tuyển sinh được chuẩn bị chú đáo.
Theo chỉ tiêu Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội giao cho trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Lương Thế Vinh.
Thì trường có 640 chỉ tiêu cho cả hai cơ sở.
tuy nhiên năm hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Có gần 4 hồ sơ học sinh đăng ký thi đầu vào lớp 6.
Tại cơ sở Tân Triều, Thanh Trì, Hà Nội có 1.600 hồ sơ các em đăng ký thi.
Năm nay, hình thức tuyển sinh của trường cũng thay đổi so với mọi năm.
Trường sẽ dựa vào điểm thi đánh giá năng lực trực tiếp để chọn học sinh lớp 6.
Mọi năm thì nhà trường dùng cả học bạ để đánh giá xếp để xét cho các con vào trường.
Còn năm nay thì nhà trường đã thay đổi, chỉ dùng điểm 3 môn toán, văn, Anh.
Cấp 1 gọi là tiếng Việt để xét cái điểm vào trường, cái học bạ.
Nó nhiều lúc cũng là áp lực cho học sinh.
Bây giờ học tiểu học thì để mà được cứ điểm 9, 10 mới được vào trường Lương Thế Vinh.
Thì lại xảy ra một cái hình thức tiêu cực là các con phải làm một quyển học bạ đẹp.
Với gần 4.000 hồ sơ và 640 chỉ tiêu, tỷ lệ chọi của các học sinh khá lớn.
Tuy nhiên, nhà trường cũng chia sẻ, việc khảo sát đánh giá năng lực cũng chỉ là phân loại học sinh cho đồng đều.
Nếu không đỗ các trường điểm, trường chất lượng cao, các em học sinh có thể học các trường khác.
Phụ huynh cũng không cần quá áp lực.
Đối với việc thi cử của các con.
Con cảm thấy hôm nay đề thi môn tiếng Việt thì nó bám sát vào chương trình học của con đã học, với cả là con cảm thấy con làm bài tốt ạ. Con mong là hôm nay con sẽ được khoảng tầm 8 điểm rưỡi hoặc 8 điểm ạ. Trường tổ chức là chuyên nghiệp, nghiêm túc nên là các con thi là cũng gia đình cũng mong đợi các con có kết quả tốt. Kỳ thi đánh giá năng lực.
Đầu vào lớp 6 là một trong.
Những kỳ thi ban đầu của các em học sinh sau khi hoàn thành chương trình tiểu học.
Vì vậy, cha mẹ cũng nên giảm áp lực và coi đây như một trong những cuộc thử sức hữu ích.
Trên con đường học tập của các em.
Thưa quý vị, tuyến đường thuộc tỉnh lộ 7 kết nối giữa hai huyện Lắc và Krông Anna.
Đã xảy ra tình trạng sạt lở sụt lún từ hồi tháng 10 năm 2023.
Nhưng đến nay vẫn chưa được khắc phục và sửa chữa.
Điều này đã khiến cho người dân địa phương rất lo lắng.
Không bảo đảm an toàn khi lưu thông qua đây.
Nhất là vụ thu hoạch lúa đông xuân cận kề.
Nhu cầu đi lại, vận chuyển nông sản của bà con rất lớn.
Sau hơn nửa năm, tình trạng sạt lở, sụt lún mái ta luy.
Nên đường tại khu vực này vẫn chưa được khắc phục.
Đây là tuyến đường thuộc dự án cải tạo, nâng cấp và kéo dài tỉnh lộ 7.
Có tổng mức đầu tư 70 tỷ đồng với chiều dài hơn 12 km.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông.
Và Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk làm chủ đầu tư.
Nghiệm thu hoàn thành vào tháng 12 năm 2021.
Công trình hết thời gian bảo hành vào tháng 3 năm 2000.
Tại vị trí bị sạt lở, đơn vị quản lý đã tiến hành rào chắn vị trí hư hỏng bằng dây.
Và bố trí các dọ đá để cảnh báo phương tiện và người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, không có đèn cảnh báo vào buổi tối.
Nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, với phương châm 4 tại chỗ.
Nhiều mô hình an toàn phòng cháy chữa cháy trong khu dân cư như tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng đã và đang phát huy hiệu quả tích cực.
Góp phần đảm bảo an toàn cháy nổ ngay tại cơ sở.
Việc nhân rộng các mô hình này trên toàn thành phố Hà Nội.
Đã giúp huy động và lan tỏa mạnh mẽ tinh thần toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Những ngôi nhà hộ kinh doanh nằm san sát nhau tại các con ngõ nhỏ của Hà Nội chẳng mấy xa lạ.
Trước nguy cơ tiềm ẩn cháy nổ cao, các hộ kinh doanh nằm liền kề trên địa bàn quận Long Biên.
Đã tự nguyện đăng ký tham gia tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt, trong một ngõ, giờ đây không chỉ có một tổ liên gia.
Mà được nhân rộng với sự tham gia của cả các hộ liền kề. Ngõ ngách mà các cái phương tiện cơ giới lớn không vào được. Vì thế cho nên nhân dân ủng hộ cao mà nhân dân hướng dẫn nhân dân thực tập và hàng năm đi tập huấn rồi có diễn tập cho nhân dân để đảm bảo cái an toàn. Đến hiện nay là phường chúng tôi là có 62 tổ liên gia an toàn về phòng cháy, 100% các hộ dân là đảm bảo là được trang bị đầy đủ các thiết bị bình cứu hỏa và trang thiết bị về phòng.
Không chỉ tự nguyện trang bị đầy đủ các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Các hộ nằm trong tổ liên gia đều sẵn sàng hướng dẫn khắc phục các tồn tại.
Thiếu sót về phòng cháy chữa cháy cho các hộ dân xung quanh.
Nhiều điểm chữa cháy công cộng tại địa bàn dân cư được xây dựng mang lại hiệu quả thực tế cao.
Chúng tôi cũng nhận tin báo cháy, tuy nhiên xuống hiện trường là không phải tổ chức chữa cháy.
Vì người dân thứ nhất đã có kiến thức, kỹ năng sử dụng các trang thiết bị phương tiện phòng cháy cháy.
Sử dụng các phương tiện được trang bị tại khu dân cư và dập tắt đám cháy.
Dẫn đến là không gây hậu quả nghiêm trọng về tài sản cũng như tính mạng của người dân trên địa bàn.
Những mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy đã và đang cho thấy hiệu quả tích cực trong việc phòng cháy chữa cháy.
Điều này không chỉ bảo đảm an toàn, giúp người dân chủ động khi có cháy mà còn hỗ trợ lực lượng chức năng nếu có cháy lớn xảy ra.
Nhằm gắn kết văn hóa hai nước Việt Hàn, đưa nghệ thuật Việt Nam lên sân khấu toàn cầu.
Triển lãm dành riêng cho bạn trưng bày các tác phẩm nghệ thuật của họa sĩ người Hàn Quốc Zaka.

9 tác phẩm sơn dầu tả thực vẽ trên toàn gỗ theo phong cách hiện đại, triển lãm đã trưng bày những tác phẩm vẽ hoa gói trong báo chí Việt Nam.
Chứa đựng những câu chuyện lịch sử về con người Việt Nam.
Họa sĩ Jack Kajang đã thể hiện tình yêu đặc biệt của mình dành cho đất nước và con người Việt Nam. Với họa sĩ, Việt Nam là quê hương thứ hai.
Triển lãm là nỗ lực để góp phần đưa tác phẩm của họa sĩ nổi tiếng đến gần với các công chúng yêu nghệ thuật nước nhà.
Trong khuôn khổ chương trình, ban tổ chức đã tổ chức đấu giá một số tác phẩm của họa sĩ Jack Kajang và trao 50 triệu đồng cho quỹ từ thiện Ươm mầm tương lai để giúp đỡ các trẻ em Việt Nam có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
triển lãm trưng bày đến ngày mười bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
2024. Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, nhiều địa phương là điểm đến du lịch nổi bật sẽ tổ chức các sự kiện văn hóa nghệ thuật, du lịch hấp dẫn, thu hút người dân và du khách.
Các công viên, khu điểm du lịch, tham quan trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đều sẵn sàng phục vụ lượng khách dự kiến sẽ tăng cao vào dịp nghỉ lễ.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tổ chức bắn pháo hoa nghệ thuật tại một số địa điểm vào tối ngày 30 tháng 4, biểu diễn nghệ thuật tại nhiều quận huyện và thành phố Thủ Đức, tạo thêm điểm nhấn thu hút người dân và du khách đến tham quan giải trí. Với thế mạnh du lịch.
Được tổ chức thành công trong 4 ngày từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 4, Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam 2024 được coi là ngày hội lớn của ngành du lịch.
Hội chợ đã tạo ra không khí sôi nổi cho sự giao lưu, trao đổi giữa các đơn vị du lịch, giữa các địa phương trong nước và quốc tế, góp phần quan trọng vào mục tiêu phát triển nhanh bền vững của ngành du lịch trong năm nay.